Lực lượng phòng chống tội phạm buôn lậu phía Nam đã phối hợp cùng với Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Bình Dương.
Kiểm tra hàng chục tàu đang dừng tại ga Sóng Thần, tỉnh Bình Dương.
Và phát hiện một lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc được xếp lẫn trong các bao chứa pháo nổ.
Cụ thể, qua kiểm tra 9 toa tàu của tàu hàng có lộ trình từ ga Hà Nội về ga Sóng Thần Bình Dương.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại toa hàng số 211 đang vận chuyển 20 kiện hàng chứa 7.200 viên pháo hoa nghi nhập lậu.
Ngoài ra trên các toa hàng khác, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều mặt hàng gia dụng, quần áo, hàng kim khí điện máy.
Thực phẩm ghi chữ nước ngoài nhưng không có ghi nhãn mác phụ.
Làm việc với lực lượng chức năng tại thời điểm kiểm tra.
Chủ lô hàng không xuất trình được đầy đủ các giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của lô hàng.
Hiện lực lượng chức năng đã kiểm đếm, niêm phong và lập biên bản tạm giữ số hàng hóa trên để điều tra xử lý theo quy định.